Chỉ vì mâu thuẫn trong việc đỗ xe tải để bốc rỡ hàng hóa ở chợ Hoa Quảng An, thành phố Hà Nội.
Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến dùng súng bắn đạn cao su gây thương tích cho một nạn nhân.
Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố Đặng Văn Bình và Trương Quốc Phong cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Được biết cả Bình và Phong đều có nhiều tiền án.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận ngày 16 tháng 10 có xích mích mâu thuẫn với nhóm của nạn nhân.
Về việc tranh chấp vị trí đỗ xe tải và bốc dỡ hàng tại khu vực chợ Hoa Quảng An.
Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến hỗ trợ để giải quyết.
Khi đến nơi, Phong rút súng bắn gây thương tích cho nạn nhân. Gây án xong, đối tượng Phong bỏ chạy.
Ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trương Quốc Phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đối tượng này đang làm thủ tục nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.